Mức nhiệt trưa chiều nay ở các khu vực này đều đạt là xấp xỉ 33 độ.
Cùng với đó là độ ẩm trong không khí giảm thấp xuống dưới 60%.
Khiến cho chúng ta có cảm giác oi bức khó chịu.
Tuy nhiên, mức nhiệt cao này sẽ không kéo dài lâu.
Dự báo trong tối và đêm nay thì không chỉ vùng núi phía Bắc.
Mà ngay kể cả khu vực Trung Du và thậm chí là khu vực Nam Đồng Bằng.
Trong đó có cả thủ đô Hà Nội sẽ đều xuất hiện mưa rông trên diện rộng.
Mưa sẽ tăng dần về đêm và một số nơi thì có thể đạt cấp mưa vừa mưa to.
Thậm chí là mưa rất to với lượng trên 100 mm.
Kèm theo rông, lốc, gió giật mạnh sẽ vô cùng nguy hiểm.
Sau khi gây mưa rông cho Bắc Bộ thì rãnh thấp tiếp tục gây thời tiết xấu.
Cho khu vực miền Trung.
Vì thế ngay từ đêm nay thì các tỉnh thành ở khu vực Bắc Trung Bộ.
Trời cũng đã chuyển mưa.
Và khoảng gần sáng và ngày mai thì vùng mưa sẽ còn tiếp tục lan sâu xuống.
Khu vực Quảng Bình, Quảng Trị, Thừa Thiên Huế.
Và sau đó là cả khu vực Đà Nẵng.
Trong đó thì khu vực có mưa nhiều hơn cả.
Sẽ tập trung ở các tỉnh thành phía Bắc.
Đó là Thanh Hóa, Nghệ An và cả Hà Tĩnh.
Với lượng mưa đạt cấp mưa vừa, có nơi mưa to và rải rác có rông.
Dù không hề chịu tác động của rãnh mây rông phía Bắc.
Tuy nhiên mưa rông ở các tỉnh thành phía Nam.
Có xu hướng gia tăng hơn trong đêm nay và chiều tối ngày mai.
Nguyên nhân là do đới gió mùa Tây Nam đang hoạt động mạnh dần trở lại.
Và mang mây ẩm từ Vịnh Thái Lan gây mưa rông cho cả hai khu vực này.
Do mưa có xu hướng nhiều trở lại nên nhiệt độ trong ngày mai sẽ giảm nhẹ.
Phổ biến ở mức là 31 ba mươi ba độ ở Tây Nguyên và 32 ba mươi bốn độ ở các tỉnh thành Nam Bộ.
Trên biển, khu vực huyện đảo Hoàng Sa có mưa rào và rải rác có rông.
Khiến cho tầm nhìn xa giảm thấp còn 4 đến 10 km trong mưa.
Nhiệt độ tại đây là 27 đến 32 độ.
Trong khi đó, đối với vùng biển của huyện đảo Trường Sa.
Trời cũng có mưa rào và rông rải rác.
Tầm nhìn xa còn 4 đến 10 km trong mưa, gió nhẹ.
Trong cơn rông cần đề phòng tố lốc, gió giật mạnh.
Nhiệt độ tại đây là 26.

Sau đây là dự báo chi tiết tại các tỉnh thành phố trên cả nước.